Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Châu Thành và Công an xã Dưỡng Điển.
Vừa phát hiện một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại nhà của Châu Văn Hai thuộc ấp Thuận, xã Dưỡng Điểm, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 19 đối tượng có liên quan, 18 xe mô tô, 88 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc do ba đối tượng gồm Châu Văn My, Võ Văn Tấn và Trần Phước Tài.
Đều ở huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Phòng cảnh sát hình sự đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho công an huyện Châu Thành.
Đồng thời phối hợp với công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra phân loại.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc này.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.